Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều nay ngày 12 tháng 10.
Áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 7 trong năm.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông trên phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Hiện các tỉnh Trung Trung Bộ tiếp tục có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến ở các tỉnh Quảng Trị.
Thừa Thiên Huế khoảng từ 150 đến 300 mm, có nơi trên 350 mm.
Các tỉnh thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đà Nẵng khoảng từ 80 đến 150 mm.
Các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi khoảng từ 50 đến 100 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Để chủ động ứng phó với bão số 7 và tình hình mưa lũ tại khu vực Trung Bộ.
Các địa phương ven biển cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại các bến, các khu vực cửa sông khi có lũ lớn, bảo đảm an toàn.
Chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn cho người và tài sản và khách du lịch trên các đảo.
Đối với tuyến đất liền, tiếp tục triển khai nghiêm túc công điện số 1372 ngày 8 tháng 10 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Ngoại giao chủ động liên hệ với các nước và vùng lãnh thổ để hỗ trợ phương tiện.
Tàu thuyền và ngư dân của ta phòng tránh bão bảo đảm an toàn.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các nhà mạng nhắn tin cho các thuê bao vùng bị ngập lũ.
Các vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất để người dân biết và chủ động phòng tránh.